Mới đây, Bộ Công Thương cho biết sẽ hoàn chỉnh phương án sửa đổi cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét trong quý 3 năm 2024.
Bộ Công Thương cho biết đã nghiên cứu xây dựng 5 phương án sửa đổi biểu giá bán lẻ điện.
Trong đó gộp hai bậc đầu tiên ở mức 100 kWh và điều chỉnh bậc thang cao nhất lên đến 700 kWh.
Thay vì mức 401 kwh hiện nay.
Lý do đưa ra là các hộ sử dụng trên 700 kWh chỉ chiếm hơn 1,8% lượng khách hàng.
Nhưng chiếm tới 13% sản lượng điện.
Vì vậy, việc điều chỉnh giá sẽ khiến các hộ tiêu dùng nhiều có ý thức tiết kiệm điện hơn.
Biểu giá điện sửa đổi, Bộ Công Thương sẽ tổ chức lấy ý kiến các khách hàng.
Các bộ ngành trong tháng 7 và tháng 8 năm 2020 trước khi hoàn chỉnh.
Và trình Thủ tướng Chính phủ xem xét trong quý 3 năm nay.